các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Ca cấy ghép implant có thành công hay không phụ thuộc khá nhiều vào việc chăm sóc răng miệng sau khi cấy.
Hãy cùng bác sĩ Phạm Hùng Sơn, chuyên gia cấy ghép implant tại nha khoa Lạc Việt Intech tìm hiểu 5 điều cần làm sau khi thực hiện phương pháp này.
Xin chào các bạn, tôi là bác sĩ Phạm Hùng Sơn, tôi là chuyên gia cấy ghép implant thuộc hệ thống nha khoa Lạc Việt Intech.
Và hôm nay thì tôi sẽ bật mí với các bạn 5 cái điều mà chúng ta cần phải lưu ý.
Nếu mà nắm chắc được 5 cái vấn đề này thì các bạn có thể phòng tránh được các cái điều không mong muốn hay những cái tai biến hoặc các cái biến chứng nó dẫn đến cái kết quả điều trị nó thất bại.
Đó có thể là nhiễm trùng sau cấy ghép Implant, có thể là chảy máu kéo dài sau phẫu thuật, hoặc có thể là các cái yếu tố mà làm gia tăng cái tỷ lệ thất bại của cấy ghép Implant.
Điều đầu tiên đó là vấn đề kiểm soát chảy máu ngay sau khi phẫu thuật.
Cấy ghép implant là một cái thủ thuật ngoại khoa và nó xâm lấn mô mềm.
Có dùng bất cứ một cái kỹ thuật nào để đặt implant cho bạn như kỹ thuật đột lợi, kỹ thuật flap lip hay kỹ thuật sử dụng máng hướng dẫn phẫu thuật hoặc là nhổ cấy implant tức thì điều đó cũng sẽ tạo ra một cái vết thương nhỏ trong miệng của bạn ngay tại vị trí đặt implant.
Việc chảy máu kéo dài ngay sau khi phẫu thuật nó sẽ do hai nguyên nhân chính.
Thứ nhất là do bác sĩ có tay nghề không tốt và bác sĩ đã khâu vết thương cho bạn một cách cẩu thả.
Nó làm cho vết thương không khít với nhau và nó chảy máu kéo dài sau khi phẫu thuật.
Và điều thứ hai đó là chúng ta đã chăm sóc vết thương không đúng cách. Để tránh được cái biến chứng chảy máu kéo dài sau khi phẫu thuật thì các bạn cần làm gì?
Thứ nhất là chúng ta sẽ cần phải gắn một miếng gạc để giúp cho cái cục máu đông nó được hình thành và ổn định.
Thứ hai là chúng ta tránh súc miệng nhiều liên tục, hay là chúng ta tránh khạc nhổ chít mút, bởi vì các cái áp lực âm trong miệng khi chúng ta thực hiện các động tác này có thể sẽ khiến cho cái vết thương chảy máu trở lại.
Và cuối cùng là nếu các bạn có sử dụng các thuốc chống đông.
Nó sẽ làm cho cái sự.
Cầm máu nó diễn ra khó khăn hơn thì hãy thông báo điều này cho bác sĩ trước khi mà bác sĩ tiến hành phẫu thuật đặt implant cho bạn.
Điều thứ hai đó là vấn đề vệ sinh răng miệng.
Vệ sinh răng miệng rất là quan trọng.
Một số bệnh nhân của tôi thì họ sợ cái việc chải răng sau khi phẫu thuật cấy ghép implant, bởi vì họ sợ rằng là cái bàn chải có thể làm tổn thương vết thương, có thể làm bục chỉ, hoặc có thể làm chảy máu trở lại.
Tuy nhiên chúng ta cần biết rằng vệ sinh răng miệng nó rất quan trọng, nó quan trọng vô cùng.
Bởi vì là trong miệng của chúng ta luôn luôn có tồn tại vi khuẩn.
Nếu chúng ta không chải răng, chúng ta không súc miệng, chúng ta không vệ sinh răng miệng tốt sau khi phẫu thuật cấy ghép implant thì rất có thể đó là một cái nguy cơ dẫn đến cái tình trạng nhiễm khuẩn của chúng ta.
Mặc dù vậy thì bạn cần có một số những lưu ý sau.
Bạn nên chọn một cái bàn chải mới với lông mềm.
Các cái bàn chải cũ thường các cái lông nó sẽ cứng hơn và có thể nó sẽ gây tổn thương thêm cho cái vết thương của bạn.
Ngoài ra, bàn chải cũ thường là nơi trú ẩn của rất nhiều vi khuẩn cũng như nấm mốc, nó sẽ làm tăng nguy cơ nhiễm trùng của chúng ta.
Bạn có thể sử dụng các cái sản phẩm chăm sóc răng miệng như bình thường. Tuy nhiên thì chúng ta nên tránh sử dụng các cái nước súc miệng có chứa cồn, vì điều này nó sẽ làm cho vết thương chậm lành thương hơn.
Và tốt nhất là bạn nên dùng nước muối sinh lý, nước muối sinh lý rất là an toàn cho bạn.
Mặc dù vậy thì bạn cũng nên tránh dùng nước muối sinh lý trong những cái giờ đầu, tại vì nó sẽ ngăn cản quá trình đông máu.
Điều thứ ba là chúng ta không được quên uống thuốc theo chỉ dẫn của bác sĩ.
Thông thường thì sau khi mà phẫu thuật cấy ghép Implant, chúng ta cần phải sử dụng một cái đơn thuốc trong đó có kháng sinh để chống lại những cái nguy cơ nhiễm trùng.
Có thuốc kháng viêm để chống lại các cái biểu hiện viêm như sưng, nóng, đỏ, đau, hay là thuốc giảm đau để chúng ta có thể vượt qua được các cơn đau lúc thoát thuốc tê.
Tuy nhiên thì chúng ta cũng sẽ có một vài lưu ý khi mà bác sĩ kê đơn thuốc cho bạn.
Bạn có thể chia sẻ với bác sĩ về tiền sử bệnh của mình.
Về tiền sử dị ứng thuốc.
Hoặc là về các cái vấn đề về đông máu trước khi phẫu thuật.
Để qua đó bác sĩ có thể kê cho bạn một cái đơn thuốc phù hợp.
Một số bệnh nhân của tôi sau khi tái khám để cắt chỉ thì họ có khoe với tôi rằng: bác sĩ ạ, tôi về nhà và tôi thấy không đau.
Hết thuốc tê tôi không thấy đau.
Mà tôi cũng không nên sưng.
Những ngày sau tôi ăn cơm được luôn.
Tôi không phải uống viên thuốc nào cả.
Thế thì rõ ràng điều này nó hoàn toàn không tốt đâu bạn ạ.
Bởi vì là khi chúng ta không uống thuốc theo chỉ dẫn của bác sĩ thì rất có thể chúng ta sẽ gặp phải các cái nguy cơ nhiễm trùng.
Lúc đó chúng ta không có kháng sinh, không có kháng viêm và không có giảm đau.
Thì cái nguy cơ nhiễm trùng nó sẽ có thể nó ảnh hưởng tới cái kết quả điều trị.
Có thể gây thải ghép implant hoặc là gây ra những cái khó chịu cho bạn trong một thời gian rất là dài.
Và để khắc phục điều đó thì bác sĩ sẽ rất, rất là vất vả.
Và bản thân các bạn cũng phải chịu qua những cái đau đớn không cần thiết.
Chính vì vậy hãy tuân thủ theo cái hướng dẫn uống thuốc của bác sĩ bạn nhé.
Điều thứ tư đó là tôi sẽ dành cái lời khuyên này cho các bạn có thói quen hút thuốc lá.
Như bản thân tôi cũng là một người hút thuốc lá từ thời sinh viên cho đến một vài năm sau khi ra trường.
Cho đến nay thì tôi đã bỏ thuốc lá được khoảng tầm 10 năm, gần 10 năm.
Và tôi biết rằng cái việc bỏ thuốc lá rất là khó khăn.
Đặc biệt là đối với những người có thói quen hút trên 10 điếu một ngày.
Mặc dù vậy thì việc hút thuốc lá nó sẽ ảnh hưởng rất là rõ nét.
Đến cái phẫu thuật cấy ghép implant và nó thể hiện qua các con số.
Y văn cho thấy rằng là khi bạn hút thuốc lá trên 10 điếu một ngày.
Thì cái tỷ lệ thất bại là nó tăng lên khoảng 30%.
Lý do là vì nicotin và các cái sản phẩm của khói thuốc nó sẽ ngăn cản cái quá trình lành thương.
Thậm chí ngăn cản quá trình sinh xương và dẫn đến thải ghép.
Các cái nhà lâm sàng cũng đưa ra những khuyến cáo rằng bạn nên kiêng thuốc lá trước và sau khi phẫu thuật.
Độ khoảng 2 tuần lễ.
Điều này sẽ giúp cho vết thương của bạn nó sẽ lành nhanh chóng hơn.
Và nó sẽ giảm được cái tỷ lệ thất bại xuống.
Về mặt sức khỏe thì tôi luôn luôn khuyên các bạn là nên bỏ thuốc lá.
Đơn giản là giống như tôi vậy.
Từ ngày tôi bỏ thuốc lá đến nay thì mọi thứ về sức khỏe nó tốt lên rất là nhiều.
Điều thứ năm và cũng là điều cuối cùng mà tôi chia sẻ với các bạn trong video clip này.
Đó là đối với các cái trường hợp mà phẫu thuật nâng xoang hàm thì chúng ta cần phải lưu ý những điều gì.
Thứ nhất thì xoang hàm là một cái xoang rỗng.
Nó nằm ở bên trên các cái chân răng hàm lớn và chân răng hàm nhỏ ở hàm trên của bạn.
Xoang hàm thông với hốc mũi.
Nó có chức năng lọc không khí và một phần nào đó là để cộng hưởng âm thanh.
Tuy nhiên khi mất răng thì các cái đáy xoang hàm này sa xuống.
Và để giải quyết vấn đề thể tích xương đủ cho cấy ghép Implant.
Bác sĩ sẽ nâng xoang hàm.
Có nghĩa là bác sĩ sẽ đẩy cái màng xoang mỏng lên trên cao, tạo ra một khoảng không.
Và nơi đây nó sẽ có các cái phần xương ghép được đẩy vào.
Implant sẽ được đặt vào trong cái phần xương ghép này.
Có một điều chúng ta cần lưu ý là ngay sau khi nâng xoang hàm.
Thì cái màng xoang này có thể chịu tác động bởi các cái động tác hít thở của chúng ta.
Và bạn nên tránh các cái hoạt động mạnh như là các cái hoạt động thể dục thể thao.
Bơi lội hoặc là những người có thói quen khịt mũi.
Chúng ta nên tránh cái thói quen này trong vòng khoảng tầm 1 đến 2 tuần lễ.
Việc đấy nó sẽ làm cho cái xoang hàm nó trở về cái trạng thái bình thường.
Và lúc đó thì bạn có thể thực hiện các cái hoạt động thể dục thể thao yêu thích của mình như bình thường.